Năm 2018 tiếp tục là một năm thành công trong lĩnh vực xuất khẩu lao động.
Năm 2019 hứa hẹn sẽ mở ra nhiều thị trường mới.
Tuy nhiên, cũng đã đến lúc Việt Nam cần có một chiến lược mới cho xuất khẩu.
Cần lựa chọn thị trường lao động với những đơn hàng chất lượng hơn.
Điều đó đòi hỏi chúng ta cần có một kế hoạch dài hạn.
Trong đào tạo và nâng cao kỹ năng nghề cho nhân lực đi xuất khẩu lao động.
Em Nguyễn Thị Thùy Linh, học viên lớp chuyên ngành phục hồi chức năng.
Của trường Cao đẳng Y tế Phú Thọ có nguyện vọng không chỉ học để làm tốt công việc.
Mà còn có thể đi sang Nhật làm công việc này.
Sau khi tốt nghiệp thì tôi có thể là làm ở phòng khám tư.
Hoặc là nếu không thì có chốt tuyển dụng ở bệnh viện thì sẽ đi làm bệnh viện.
Nếu không thì ước mơ sẽ là đi sang nước Nhật.
Để làm theo chuyên ngành phục hồi chức năng của mình ở bên nước Nhật.
Trường Cao đẳng Y tế Phú Thọ.
Hiện có ngành điều dưỡng và ngành phục hồi chức năng.
Là hai ngành có đào tạo mà cơ hội giúp các học viên đi xuất khẩu lao động tại thị trường Nhật Bản.
Hiện ngành điều dưỡng, vật lý trị liệu và một số ngành đòi hỏi kỹ thuật và tay nghề.
Đang là những ngành chiến lược của xuất khẩu lao động.
Nếu lao động Việt Nam chúng ta mà đưa đi làm việc.
Các lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật, có kỹ năng tay nghề.
Thì cái điều kiện làm việc sẽ tốt hơn cũng như cái thu nhập sẽ cao hơn.
Và đặc biệt là cái vị thế của người lao động.
Ở cái thị trường lao động ngoài nước cũng sẽ được nâng lên rất là nhiều.
Đấy là cái mà chúng tôi cũng đang xu hướng là xây dựng cái chiến lược làm sao đấy.
Để tăng tỷ trọng lao động đi làm việc nước ngoài có qua đào tạo.
Từ trước đây cũng chỉ xác định là 40 nhưng mà chúng tôi sẽ định hướng.
Tới đây là phải 60 đến 70% và cuối đến năm 2025 chẳng hạn là phải đạt được con số 80%.
Cuối năm 2018, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã có ký kết biên bản ghi nhớ.
Về hợp tác lao động và an sinh xã hội với Bulgaria và Rumani.
Đây có thể coi là tiềm năng lớn mà ngành xuất khẩu lao động 2019 hứa hẹn đem lại.
Ngoài ra, các thị trường lao động có thu nhập tốt và ổn định như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Vẫn được coi là những thị trường tiềm năng hấp dẫn.
Đào tạo và nâng cao kỹ năng nghề là điều kiện để Việt Nam có những hợp đồng lao động chất lượng hơn.